Thưa quý vị, trong những ngày chống chọi với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Những tin đồn thất thiệt, những chỉ trích vô căn cứ, những hành vi găm hàng thổi giá để trục lợi đã gây nên sự lo lắng và hoang mang cho không ít người dân.
Thế nhưng trong hoàn cảnh đó, chúng ta vẫn được chứng kiến không ít những hành động đầy tinh thần trách nhiệm với cộng đồng, theo đúng nghĩa hoạn nạn có nhau.
Và để cảm nhận rõ hơn về điều này, xin mời quý vị tiếp tục theo dõi câu chuyện trong chuyên mục Sống đẹp của chúng tôi ngày hôm nay.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đồng Tháp, Cần Thơ và nhiều nơi khác, những điểm phát khẩu trang, dung dịch sát trùng miễn phí đã làm ấm lòng và tạo sự yên tâm tin tưởng cho người dân.
Khẩu trang thì nó thấy là khan hiếm.
Việc phát này rất là có ích cho mọi người và đây là việc làm tốt.
Thiết thực mà rất nhân văn thật đấy, để làm cho dân tình kiểu như cái thứ thứ nhất là để cho cái ổn định cái tinh thần cho người dân ấy.
Chứ không cứ động một cái, cứ có một cái gì một cái đấy thì lại tăng giá lên, nó rất là vô lý.
Thấy rất là vui, rất là hãnh diện, có cái nhà tài trợ của thuốc tây Bộ Bội gì là cho cô bác được có cái khẩu trang đeo để là trừ miễn dịch.
Và để là đỡ tốn kém.
Rất là tuyệt vời, rất cảm ơn. Cái này là một cách rất hay để phòng chống cúm cho cộng đồng.
Chỉ sau vài ngày thực hiện, có những cửa hàng đã phát tới 5.000 chiếc khẩu trang, chấp nhận thiệt thòi để bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Tinh thần tương thân tương ái đó đã trở thành động lực mạnh mẽ để cùng nhau đẩy lùi đại dịch.
Em thấy nhu cầu sử dụng của bà con mình rất là nhiều nhưng mà tìm mua không được.
Nếu mà mua được thì với giá rất là cao.
Chính từ việc đó mà em muốn phát miễn phí để cho mọi người.
Tất cả ai cũng có đều có để mà sử dụng.
Hôm qua thì bên tôi cũng có đi mua thì nó cũng lên khoảng tầm 200 đến 250 một hộp khẩu trang y tế bình thường, khẩu trang 4 lớp.
Thì nói chung là mình cũng chấp nhận thôi, tại vì mình.
Nói chung là tại vì các điểm bây giờ nó đều tăng giá hết như thế rồi nên mình cũng chấp nhận cái giá đấy thôi.
Hình hiện tại dịch bệnh hiện nay thì nó rất là nguy hiểm.
Cho nên là mình và bạn của mình là có tiện có mở nhà thuốc tây thì hai anh em mới hỗ trợ với nhau.
Ảnh còn bao nhiêu khẩu.
Ảnh còn khoảng 2.000 cái khẩu trang thì ảnh để lại hết cho mình với lại là không có tính phí.
Những hành động sẻ chia đó là một phần tất yếu của lối sống nghĩa tình, kiểu chị ngã, em nâng, tối lửa tắt đèn có nhau, đùm bọc nhau trong hoạn nạn, chiến tranh, giặc giã, vốn đã trở thành truyền thống quý báu của người dân nước Việt.